Du lịch tàu biển quốc tế đã và đang là triển vọng phát triển của ngành du lịch, đặc biệt là tại các điểm đến du lịch ven biển nổi tiếng như là thành phố Đà Nẵng.
Với lượng khách lớn từ các chuyến tàu biển, sự chuyên nghiệp và thân thiện của các chiến sĩ biên phòng trong giải quyết thủ tục nhập cảnh đã tạo điều kiện cho du khách lên bờ.
Qua đó góp phần xây dựng hình ảnh mỗi người lính biên phòng trở thành một đại sứ du lịch trong mắt du khách quốc tế.
Ngay từ sáng sớm, cán bộ thủ tục thuộc lực lượng biên phòng cảng Đà Nẵng đã có mặt trên tàu Dream, con tàu du lịch cập cảng Tiên Sa trong những ngày đầu năm 2019 để làm thủ tục nhập cảnh cho hơn 2.800 du khách đến du lịch Đà Nẵng. If you're reading it, I'll say.
Công việc yêu cầu phải hoàn thành trong thời gian ngắn với lượng khách lớn, nhưng các anh vẫn vui vẻ và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho du khách.
Ban đầu tiên là chúng tôi phải là tạo mọi cái điều kiện thân thiện với họ.
Để họ có thể một lần sau nữa họ có thể tới thành phố Đà Nẵng tham quan du lịch nhiều hơn.
Qua nhiều lần hợp tác, tôi thấy các cán bộ biên phòng tại đây có thái độ làm việc rất chuyên nghiệp.
Các sĩ quan biên phòng luôn đảm bảo quản lý xuất nhập cảnh của hành khách nhanh chóng và chính xác.
Đặc biệt là họ rất thân thiện, khi khách có nhu cầu, họ nhiệt tình giúp đỡ giống như một người hướng dẫn viên du lịch vậy.
Thủ tục nhập cảnh cho mỗi du khách từ tàu lên bờ chỉ khoảng 30 giây.
Đây là thời gian xử lý thủ tục xuất nhập cảnh gần như là kỷ lục của quy định hành chính khi có người nhập cảnh vào Việt Nam.
Để rút ngắn được khoảng thời gian nhiều như vậy, ngoài công tác cải cách thủ tục hành chính.
Thì các anh luôn nỗ lực để chuyên nghiệp hóa trong xử lý công việc, ngay cả từ trước khi tàu khách cập cảng.
Tôi thấy cán bộ biên phòng rất nhanh nhẹn trong nghiệp vụ, đặc biệt là việc kiểm soát lên xuống tàu nhanh gọn và thuận tiện.
Tôi chưa thấy thành phố nào xử lý nhanh hơn như vậy.
Và hơn nữa, các sĩ quan ở đây rất nhiệt tình trong việc.
Tư vấn cho du khách các địa điểm du lịch.
Trên cơ sở là các danh sách của hành khách, thuyền viên.
Trước khi đến thì trạm đã nhận đủ.
Sau đó thì khi tàu cập cảng, công tác thủ tục mà nhập xuất cảnh đã hoàn thành thủ tục.
Thì xuống công tác kiểm tra giám sát thì chỉ là kiểm soát về hành khách và thuyền viên.
Cũng như thủy thủ đoàn tạo một cái là thông thoáng bên ngoài.
Nhưng mà vẫn đảm bảo chặt chẽ về cái quy trình nghiệp vụ cũng như là pháp luật.
Cảng Tiên Sa đón 105 chuyến tàu du lịch quốc tế và hàng chục chuyến tàu quân sự của các quốc gia ghé thăm.
Với sự chuyên nghiệp và thân thiện, những cán bộ chiến sĩ biên phòng Đà Nẵng không chỉ hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Mà đã xây dựng được hình ảnh những người lính rất đặc biệt, những đại sứ du lịch ngay cửa khẩu cảng biển Đà Nẵng.